Chính phủ Australia vừa chính thức ban hành mức trần giá khí đốt trong nước.
Thiết lập giới hạn tối đa 12 đô la Australia, tương đương 7,68 đô la Mỹ một gigajoule.
Áp dụng trong vòng 12 tháng tính từ ngày 22 tháng 12 năm nay.
Giá trần sẽ áp dụng cho các hợp đồng bán buôn khí đốt mới trong nước.
Của các nhà sản xuất ở bờ biển phía đông Australia, gồm các bang New South Wales và Queensland.
Việc áp giá trần khí đốt dự kiến sẽ làm giảm giá ga trong nước khoảng 16 điểm phần trăm.
trong năm tài chính hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
2023-2024, giá sẽ tăng không quá 18% trong năm nay và 4% trong năm tới.
Trong khi giá điện bán lẻ sẽ chỉ tăng khoảng 23% thay vì mức tăng 36% như ước tính ban đầu.
Nếu không có sự can thiệp của chính phủ.
Kế hoạch áp trần giá khí đốt tạm thời được nội các Australia nhất trí thông qua ngày 9 tháng 12.
Và đã được Quốc hội phê chuẩn vào tuần trước.
Đây được xem là biện pháp nhằm kiểm soát sự tăng giá phi mã của khí đốt.
Giúp người dân Australia giảm áp lực chi phí trong bối cảnh của khủng hoảng năng lượng toàn cầu.
Vẫn đang diễn ra hết sức phức tạp.